Đây là hình ảnh sáng ngày 14 tháng 2, tức mùng 10 tháng 1 âm lịch, ngày vía thần tài tại Hà Nội.
Vào ngày này hàng năm, nhiều người sẽ đi mua vàng với quan niệm cho một năm may mắn, làm ăn phát đạt.
Vì vậy, tại cửa hàng vàng bạc, cảnh tượng người dân đổ xô xếp hàng từ sáng sớm để mua vàng không còn lạ lẫm.
Tắc đường đã có công an khu vực lo. Khát nước đã có nước uống miễn phí của cửa hàng.
Do vậy, người dân có thể xếp hàng vài tiếng đồng hồ là chuyện hết sức bình thường, miễn sao là mua được vàng trong ngày hôm nay, dù biết rằng giá có thể cao hơn ngày thường.
Người dân thì cứ có cảm giác là đi mua được thì là có một chút may mắn.
Thì tôi cũng theo cái tục lệ của nhân dân là đi mua một mấy chỉ vàng để gặp may mắn trong cái năm mới.
Còn đây là hình ảnh bên ngoài chùa Phúc Khánh ở Đống Đa, Hà Nội vào hồi 19 giờ ngày 14 tháng Giêng âm lịch, là ngày chùa Phúc Khánh tổ chức lễ dâng sao giải hạn.
Hàng nghìn người dân đã đổ về đây để tham gia buổi lễ.
Do số lượng quá đông nên đa số họ phải ngồi ngoài đường hàng tiếng đồng hồ suốt thời gian diễn ra nghi lễ.
Khu vực sát chân cầu vượt ngã tư Sở đông kín người dân ngồi ngoài đường vái vọng vào chùa.
Chỉ còn một lối nhỏ cho xe máy di chuyển qua.
Từ người trẻ tới người già đều kính cẩn chắp tay lễ theo tiếng kinh, tiếng gõ mõ.
Nhiều người phải ngồi ngay trên thành cầu vượt ngã tư.

Xin kính chào quý khán giả của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình Góc nhìn văn hóa phát sóng gần đây nhất.
Chúng tôi đã đưa ra một số hình ảnh để cho thấy rằng.
Có tới hàng nghìn người ngồi tràn cả ra đường, lên cầu vượt.
Để tham dự lễ dâng sao giải hạn ở một ngôi chùa lớn giữa lòng thủ đô Hà Nội.
Mà chúng ta biết rằng dương sao giải hạn thì không phải là một thực hành nằm trong giáo lý truyền thống của nhà Phật.
Cũng trong chương trình đó, chúng tôi đưa ra một số hình ảnh khác để thấy rằng.
Có rất nhiều người đổ xô đi mua vàng với một niềm tin là có thể may mắn hơn.
Khi mua được nhiều vàng trong ngày vía thần tài.
Theo quan điểm chúng tôi thì đó là hai trong số những biểu hiện cho thấy.
Có những sự lệch lạc nhất định về mặt niềm tin, về đời sống tinh thần của xã hội Việt Nam hiện nay.
Để bàn luận thêm về vấn đề này, chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân hai vị khách.
Sau đây xin được trân trọng giới thiệu.
Trước hết có sự có mặt của giáo sư tiến sĩ.
Nguyễn Quang Ngọc, nguyên Viện trưởng Viện Việt Nam học và Khoa học Phát triển thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội.
Và vị khách thứ hai có mặt trong cuộc trao đổi ngày hôm nay là tiến sĩ Nguyễn Ngọc Mai.
Viện Nghiên cứu Tôn giáo và Tín ngưỡng.
Trở lại với hai cái ví dụ mà tôi nói ở trong phần đề dẫn của cuộc trao đổi ngày hôm nay ấy.
Thì chúng ta thấy rằng là cái lễ dâng sao giải hạn cũng như là cái quan niệm về ngày vía thần tài.
Vốn nó không phải là cái gì đó của Việt Nam có sẵn mà nó từ bên ngoài tràn vào.
Chuyện đó thì nó cũng là cái chuyện bình thường.
Thế nhưng cái bất bình thường ở đây là cái mức độ biểu hiện.
Người ta thấy nó ghê gớm quá thì theo quan điểm của các vị, tại sao?
Cái dâng sao giải hạn là một cái phong tục nó có ở Việt Nam từ khá lâu rồi.
Chỉ có điều là trong một cái thời gian cũng tương đối dài.
Tức là sau khoảng những năm 1954 trở lại đến 1986 ấy, thì bớt đi những cái thực hành tôn giáo đó.
Nhưng mà từ sau năm 1986, khoảng 1990 trở lại đây thì cái thực hành đó nó lại rộ lại.
Nó rộ lại trong một cái bối cảnh rất nhiều các cái thực hành tín ngưỡng.
Ở Việt Nam được phục hưng trở lại.
Và đặc biệt trong khoảng chục năm trở lại đây, khi mà cái nền kinh tế thị trường nó rất là phát triển ở Việt Nam.
Đi liền với nó là có rất nhiều những cái động thái bất an trong xã hội.
Nó dẫn đến tâm lý bất an của cái người Việt Nam mà người ta thực hành cái cầu an dài hạn nhiều hơn.
Tuy nhiên thì cái quan niệm rằng là mỗi con người là sau một tầm 9 năm mà nó ứng với 8 cái hạn niên.
Rồi mỗi một cái hạn niên là liên quan đến một cái ngôi sao xấu, ví dụ như thế.
Thì người ta cầu an giải hạn là cái chuyện là.
Nó đã từng xảy ra trong quá khứ.
Và đặc biệt trong cái bối cảnh xã hội Việt Nam trong truyền thống thì nó có rất nhiều những cái thứ động.
Động về chiến tranh, động về thiên tai, về địch họa, vân vân.
Thì cái tâm lý cầu an, cầu yên là nó đã rất là phổ biến.
Nhưng trước đây thì thường là người ta làm theo cộng đồng.
Mỗi đầu năm là làm một cái lễ cầu an cho cả làng.
Và thường mời những thầy Pháp, thầy Thống hoặc là thầy Cúng.
Có những trường hợp là mời các tăng, các ni.
Thì đấy là một cái phong tục trong truyền thống.
Tuy nhiên thì trong thực tế cuộc sống hiện nay thì nó có quá nhiều cái điều bất an.
Cho nên là cái tâm lý mà cầu để được an, được yên thì nó lại trỗi dậy.
Cái việc trỗi dậy ngày nay thì không phải là họ làm theo cộng đồng nữa.
Mà lại làm theo cá nhân và làm theo gia đình.
Nên dẫn đến cái hiện tượng là rất nhiều những cái cơ sở tôn giáo.
Mà không chỉ ở cơ sở tôn giáo truyền thống nữa.
Mà nhiều các cái cơ sở Phật giáo là đứng ra làm những cái đó như là một cái dịch vụ tâm linh.
Vâng, đó mới là một vế của vấn đề mà tôi nêu ra.
Còn cái vế thứ hai là cái ngày.
Vía thần tài thì người ta có thể quan sát thấy là cuối cùng là cái lợi là những người thương gia, những người bán vàng ấy.
Giá vàng cao lên ngất ngưởng và hôm sau rớt tụt.
Về cái vía thần tài thì tôi có thể khẳng định ngay rằng là thần tài thì không phải là một cái phong tục có truyền thống ở Việt Nam.
Mà đây là một cái phong tục có truyền thống du nhập.
Đầu tiên chủ yếu là du nhập ở những người Hoa ở khu vực phía Nam và đặc biệt là khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Và bây giờ rất là phổ biến ở các cái đô thị lớn ở phía Bắc.
Trong đó có Hà Nội và cũng lan về một số các cái thị tứ, thị xã, thị trấn ở cái khu vực phía Bắc.
Và bắt đầu chúng ta thờ thần tài.
Thế nhưng mà nó có một cái điểm rất là khác biệt là nếu như ở những cái gia đình người Việt phía Bắc khi hỏi về thờ thần tài.
Thì hầu hết gia chủ là biết về thần tài một cách rất là lơ mơ.
Thế nhưng mà thần tài trong thành phố Hồ Chí Minh và đặc biệt cái cụm của người Hoa mà thờ thần tài thì họ biết rất rõ về thần tài của người ta.
Và thần tài của người Hoa là vô số những vị thần.
Họ có những nguồn gốc khác nhau.
Mỗi một cá nhân hay mỗi một gia đình mà khi lựa chọn cái vị thần tài cho gia đình nhà mình là họ căn cứ vào hành trạng của cái vị đó, công lao của cái vị đó, sử tích của các cái vị đó, nhân phẩm, đạo đức, phẩm cách, tài năng của những vị đó có phù hợp hay không.
Ví dụ như những người mà làm cái nghề mãi võ thì họ thường là thờ Quan Công, hay là những người bốc thuốc, hay là những người mà làm buôn bán thì lại thờ Triệu Công Minh hoặc là thờ Phạm Lãi, vân vân.
Và tóm lại là họ hiểu về cái nhân cách, gốc gác.
Phẩm hạnh, tài năng của cái vị thần đó để họ thờ.
Và họ mong rằng cái vị thần đó sẽ phù trợ cho cái nghề mà họ đang thực hiện.
Hiện nay chưa có một cái nghiên cứu thực nghiệm nào để khẳng định được rằng là cứ rước tiền, rước bạc.
Cái ngày đó về để mình buôn tài và bán đắt.
Mà nó chỉ giải quyết cái khâu về mặt tâm lý thôi.
Rất cảm ơn những cái thông tin thú vị mà tiến sĩ Nguyễn Ngọc Mai vừa cho biết.
Những cái biểu hiện vừa rồi nó như là một cú sốc văn hóa.
Cụ thể hơn có thể là cú sốc đối với người quan sát, đối với các nhà nghiên cứu.
Đối với người mà có một cái nhìn bình tĩnh khách quan mà nhìn vào thôi.
Còn bản thân những người tham gia vào sự kiện này nó sẽ thế nào ạ?
Và cái hệ lụy, hệ quả nó đặt ra có đáng quan tâm hay không?
Tất nhiên ta nói rằng là một cái cú sốc ấy nó phải có một cái thời gian để kiểm nghiệm.
Như là tiến sĩ Mai vừa mới nói đấy.
Chẳng hạn như là người ta tin rằng đấy là cái dịp này đấy là bỏ tiền ra để mà mua vàng hay là mua cái gì đó đấy.
Chắc chắn rằng là nó sẽ có được những cái lãi rất là lớn.
Thế nhưng mà trong thực tế thì đây là một cái đầu tư ảo.
Theo cái kiểu là anh bỏ tiền thật ra để anh mua.
Nhưng mà rồi cuối cùng ấy, thậm chí là anh sẽ bị thua lỗ rất là lớn.
Thì tôi cho rằng đó cũng là một cái sốc chứ.
Thì để tôi nói một điều rằng là nhiều khi đấy, một cái niềm tin mà nó không có cơ sở.
Tức là nó theo cái kiểu gọi là theo phong trào thôi.
Những cái đó đấy là những cái mà tôi cho rằng là những cái cơ quan văn hóa cần phải có cái trách nhiệm.
Cần phải có cái hướng dẫn.
Cần phải có cái giới thiệu như thế nào đó để cho người dân người ta tỉnh táo hơn trong những cái như thế này.
Nếu mà nhìn vào thực tế và quan sát nó thì thấy rằng khi mà các cơ quan văn hóa.
Các cấp quản lý văn hóa chưa vào cuộc một cách nó chủ động và tích cực ấy.
Thì người ta đang nhận thấy rằng, và không biết các vị có nhận thấy không?
Có thể nói rằng niềm tin đang bị lợi dụng.
Phải không ạ?
Cái thuật ngữ là niềm tin đang bị lợi dụng.
Tôi không phản đối.
Quả thật là có cái hiện tượng đó.
Khi có nhiều những cái thương nhân, những cái thương gia nhìn thấy rằng cái niềm tin tôn giáo của người Việt nó quá ngây thơ.
Và khi một cái niềm tin nó còn ngây thơ.
Nó chưa có cái sự can thiệp của lý trí và phân tích của lý trí và các cái thực nghiệm vào thì nó rất dễ bị lợi dụng.
Tuy nhiên thì ở một cái phương diện nào đó.
Chúng ta cũng cần phải nhìn nhận rằng cái niềm tin tôn giáo nó lại khác so với cái niềm tin thông thường.
Cái niềm tin thông thường nó đòi hỏi phải có một cái thực nghiệm.
Nhưng mà cái niềm tin tôn giáo thì nó lại là một cái niềm tin siêu lý.
Vô điều kiện.
Đòi hỏi thực nghiệm và nó vô điều kiện.
Và người dân ấy thì tin một điều rằng là có cái sự xuất hiện của cái đồng tiền vàng này vào đúng cái ngày vía của thần tài.
Cái giá trị nó mang lại ở đây, ta phải hiểu là giá trị thặng dư của nó ở đây là khía cạnh tinh thần.
Và khía cạnh tinh thần là họ cảm thấy thoải mái.
Tư tưởng mà thoải mái thì làm việc gì cũng thông.
Đấy, thì đấy chính là cái lý của cái người mà đi mua.
Đây là hình ảnh ở lễ hội Đức Bụt diễn ra tại đình làng Phù Liễn, xã Đồng Tĩnh, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào sáng ngày 12 tháng 2, tức ngày mùng 8 Tết Kỷ Hợi.
Mặc dù đã bị cảnh báo vì tình trạng mất trật tự chen lấn tại lễ hội.
Nhưng trong màn diễn tích trò đúc bụt, hàng ngàn người dân vẫn lao vào ba ông Bụt, quyết giành được chiếu thiêng với hy vọng sinh được con trai.
Khiến hình ảnh tại lễ hội trở.
Còn đây là hình ảnh lễ hội Hiền Quan, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ vào chiều ngày 12 tháng Giêng, tức ngày 16 tháng 2 năm 2000.
Khi thấy những quả phết được đưa vào sân, hàng trăm thanh niên xé rào chạy vào cướp phết, tạo nên tình cảnh hỗn độn.
Theo ban tổ chức, những người xé rào vào cướp phết phần đông là những người ở xã lân cận, chứ không phải riêng người dân xã Hiền Quan.
Theo văn hóa truyền thống đánh phết.
Để đánh cao tinh thần thượng võ tiếp nối truyền thống của cha ông ngày xưa, chứ không phải là bạo lực.